Dân đến dự đám tang, cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước đã điều động cảnh sát giao thông, trật tự để đảm bảo an toàn giao thông. Nơi chôn cất là nghĩa trang Hoa Viên.